chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Như vậy có thể thấy, quy trình, thủ tục xóa tên đảng viên vi phạm, rườm rà, phức tạp.
Chưa có bộ tiêu chí cụ thể để đánh giá, nhận diện đảng viên không còn đủ tư cách để đưa ra khỏi Đảng.
Là những vướng mắc cần sớm được tháo gỡ để việc thực hiện chỉ thị số 28 đạt được yêu cầu đề ra.
Đóng chai do lái xe Hoàng Xuân Hòa sinh năm 1983, trú tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa điều khiển.
Tránh xe đã đâm vào giải phân cách và va mạnh vào 7 người đang tập trung tại vị trí xảy ra vụ tai nạn trên.
làm chết 5 người và bị thương hai người.
Ủy ban nhân dân huyện Kim Thành đã quyết định hỗ trợ gia đình mỗi nạn nhân tử vong 5 triệu đồng.
Người bị thương 2 triệu đồng.
Thưa quý vị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải hủy bỏ đề xuất.
Bắt buộc xe ô tô dưới 9 chỗ sử dụng hợp đồng điện tử tương tự như xe Grab phải gắn hộp đen trên nóc xe.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo phải dùng công nghệ để quản lý thay vì gắn hộp đèn như đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải.
Phải loại bỏ ngay các điều kiện kinh doanh vận tải không cần thiết, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Thay thế phương thức quản lý truyền thống.
Tháng 6 năm 2019, tại dự thảo lần thứ 9 Nghị định 86 về điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Bộ Giao thông Vận tải bảo lưu đề xuất xe ô tô dưới 9 chỗ sử dụng hợp đồng điện tử.
Phải có hộp đèn với chữ xe hợp đồng gắn cố định trên nóc xe, kích thước hộp đèn tối thiểu 12 x 30 cm.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, việc bổ sung nội dung này nhằm quản lý đúng loại hình kinh doanh vận tải.
Xác định rõ hình thức ứng dụng hợp đồng điện tử với loại hình taxi, đồng thời phân biệt xe cá nhân.
Xe không kinh doanh vận tải và xe có kinh doanh, tránh tình trạng xe cá nhân trá hình gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Thưa quý vị, trong 6 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện xử lý 239 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy.
Số liệu này được nêu trong báo cáo kết quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm 2019 của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Cụ thể, đã có 34 trên 64 đơn vị địa phương.
Phát hiện xử lý 239 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy.
Trong đó Hải Dương chiếm số lượng cao nhất với 48 trường hợp, Đà Nẵng có 27 và tp Hcm có 17 tài xế.
Ngoài các trường hợp lái xe sử dụng chất ma túy, trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng cảnh sát giao thông còn phát hiện xử lý 78.117 trường hợp lái xe vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Cũng trong 6 tháng đầu năm 2019, toàn quốc xảy ra hơn 8.300 vụ tai nạn giao thông, khiến 3.810 người thiệt mạng, hơn 6.300 người khác bị thương.
Đường bộ tiếp tục là lĩnh vực xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nhất.
Đáng chú ý, cả nước xảy ra 19 vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trong 6 tháng đầu năm 2019, khiến 73 người thiệt mạng, 87 người khác bị thương.
Nguyên nhân các vụ tai nạn theo đánh giá của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia bao gồm các lỗi như vi phạm làn đường, phần đường, vi phạm tốc độ xe chạy, chuyển hướng không chú ý, vượt xe sai quy định, sử dụng rượu bia, dừng đỗ sai quy định, không có giấy phép lái xe do công trình giao thông.
Nhiều năm qua, Tây Ninh được xem là vương quốc của mía đường. Cây mía giúp nhiều người dân ổn định cuộc sống, nâng cao thu nhập.
Thế nhưng niên vụ mía 2018-2019 vừa kết thúc, cuộc sống của nhiều người dân đã bị đảo lộn.
Ông Trần Hữu Hòa bắt đầu trồng mía từ năm 1999. Ban đầu gia đình chỉ trồng vài hecta do có thu nhập ổn định, được nhà máy ký hợp đồng bao tiêu sản phẩm nên gia đình ông mạnh dạn thuê thêm đất.
Tăng diện tích trồng mía lên tới 140 hectare. Cách nay là 3 năm thì đó là thời điểm mà mía nó có giá thì nói chung.

Năm đó là mình tái sinh lại là mình chăm sóc nó không đạt, thử ra bị gì không có vô cài để chăm sóc bón phân đồ được thì nên năm đó là nó thất. Âm nợ là nhà máy hiện thời giờ là cũng còn nợ nhà máy tỷ mấy 2 tỷ.
Ông Hòa đành cầm cố nhà cửa, đất đai lấy tiền, nuôi hy vọng với cây mía.
Nhưng với diện tích đất lớn lại thiếu sự đồng hành của doanh nghiệp như cấp thêm vốn, giống hay phân bón, ông Thành trắng tay, tha phương sang nước bạn sinh sống, cùng món nợ lớn không biết bao giờ trả được.
Sở dĩ các cánh đồng mía lớn mọc lên là do từ năm 2015, công ty cổ phần Thành Thành Công ký hợp đồng kinh tế với người trồng mía thời hạn 3 năm.
Giá thu mua mía được bảo hiểm thấp nhất là 900.000 đồng một tấn mía có chữ đường 10 CCS, chưa bao gồm chi phí vận chuyển, cùng hợp đồng ứng vốn và chăm sóc mía được ký kết trong 3 vụ mùa liên tiếp.
Thế nhưng vụ mùa năm 2018-2019, nhà máy đường của tập đoàn Thành Thành Công đã thu mua với giá 750.000 đồng một tấn mía, khiến người trồng mía điêu đứng.
Vì vậy, những cánh đồng bỏ hoang như thế này trong vụ mía 2019-2020 ngày càng nhiều, nhiều cánh đồng mía đã được trồng phát triển còi cọc.
Cỏ mọc um tùm do người đói vốn, cây đói phân bón từ nhà máy. Thì dường như toàn bộ những cái rủi ro thì thuộc về giao cho người trồng mía chịu. Ví dụ như mía.

Đồng chí cũng nêu rõ mục đích và mong muốn tăng cường hợp tác với các doanh nghiệp Nga, tin tưởng chuyến công tác của đoàn sẽ tạo hiệu ứng tốt.
Giành được sự quan tâm của các doanh nghiệp Nga, góp phần làm sâu sắc thêm mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Kết thúc hội nghị, trước sự chứng kiến của quan khách, các doanh nghiệp hai nước đã ký kết một số biên bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực du lịch, văn hóa, xúc tiến thương mại, xây dựng và đầu tư song phương.
Bộ Xây dựng vừa có văn bản yêu cầu Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố tăng cường quản lý, kiểm tra việc chuyển nhượng dự án bất động sản có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật về đất đai, pháp luật về kinh doanh bất động sản và pháp luật có liên quan theo thẩm quyền.
Trường hợp có dấu hiệu lừa đảo cần chuyển cơ quan điều tra để làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố cần có biện pháp ngăn chặn và xử lý nghiêm đối với các chủ đầu tư dự án bất động sản có hành vi chuyển nhượng quyền sử dụng đất, chuyển mục đích sử dụng đất, phân lô bán nền trái quy định pháp luật, tổ chức cá nhân đưa thông tin về quy hoạch, thông tin về dự án và giá bất động sản sai sự thật để trục lợi.
Các địa phương gửi báo cáo kết quả triển khai thực hiện về Bộ Xây dựng trước ngày 15 tháng 8.

Người mắc bệnh truyền nhiễm, người mang mầm bệnh truyền nhiễm, người bị nghi ngờ mắc bệnh truyền nhiễm, tác nhân gây bệnh truyền nhiễm, ổ chứa trung gian truyền bệnh và các yếu tố nguy cơ.
Giám sát bệnh dịch truyền nhiễm được thực hiện dưới hai loại hình là giám sát dựa vào chỉ số và giám sát dựa vào sự kiện.
Giám sát dựa vào chỉ số được thực hiện thông qua việc thu thập thông tin về các bệnh truyền nhiễm, bao gồm giám sát thường xuyên và giám sát trọng điểm.
Giám sát dựa vào sự kiện là việc thu thập các thông tin, sàng lọc, xác minh các dấu hiệu cảnh báo từ nguồn tin của cộng đồng mạng xã hội.
Ngoài ra, thông tư nêu rõ việc giám sát bệnh, dịch bệnh truyền nhiễm được thực hiện trên toàn phạm vi địa bàn quản lý hành chính.
Chú trọng tại một số nơi tập trung đông người như cơ sở y tế, khu vực cách ly bệnh truyền nhiễm, khu đang có ổ dịch, dịch, nơi cư trú, học tập, làm việc, điểm đến du lịch.
Khu vực cửa khẩu đường bộ, đường sắt, đường hàng không, đường thủy, khu vực xảy ra thiên tai thảm họa.
Thưa quý vị, nhân dịp tháng hành động về người cao tuổi Việt Nam và kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 cũng nhằm thực hiện truyền thống tốt đẹp uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Chương trình đồng hành cùng người cao tuổi Việt Nam 2019 đã được tổ chức tại Hà Nội vào sáng nay.
Ban tổ chức đã trao tặng nhiều phần quà thiết thực và ý nghĩa cho Trung ương Hội Người cao tuổi Việt Nam và các hội viên Hội Người cao tuổi Việt Nam tại Hà Nội.
Thông qua chương trình, ban tổ chức muốn gửi tới lớp người cao tuổi Việt Nam sự tri ân và lòng biết ơn sâu sắc của cả cộng đồng, xã hội, của những thế hệ tiếp nối về những đóng góp vô cùng to lớn của người cao tuổi Việt Nam trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Chương trình nằm trong chuỗi sự kiện hoạt động vì sức khỏe gia đình Việt đã và đang được Viện Nghiên cứu các vấn đề xã hội triển khai thực hiện sâu rộng tại Hà Nội và nhiều địa phương khác trong cả nước như Nam Định, Hà Nam, Thái Nguyên, Thái Bình, Thanh Hóa.
Trong phần tin quốc tế, Iran khẳng định không muốn đối đầu với Anh trong vụ bắt giữ tàu chở dầu tới Syria.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un thị sát tàu ngầm thế hệ mới.
Thưa quý vị, Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif khẳng định Iran không muốn đối đầu với Anh trong các vụ bắt giữ tàu.
Tuyên bố của người đứng đầu ngành ngoại giao Iran được gửi trực tiếp tới ông Boris Johnson, người được.
Là sẽ trở thành lãnh đạo đảng bảo thủ và trở thành thủ tướng Anh trong tương lai.
Khi được hỏi về một thông điệp gửi tới ông Boris Johnson, Ngoại trưởng Zarif nêu rõ.
Điều quan trọng đối với ông Johnson trở thành Thủ tướng Anh là phải hiểu rằng Iran mong muốn mối quan hệ bình thường với Anh dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau.
Ngoại trưởng Iran Zarif tuyên bố Tehran có hành động đối với một tàu ở eo biển Hormuz là nhằm thực thi luật pháp quốc tế.
Không phải để đáp trả các hành động của Anh.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi Anh yêu cầu Iran thả tàu chở dầu mang cờ Anh bị Iran bắt ở vùng vịnh vào hôm 19 tháng 7.
Động thái của Iran diễn ra sau 2 tuần khi giới chức Anh bắt giữ tàu chở dầu của Iran ở ngoài khơi vùng lãnh thổ Gibraltar do tình nghi vi phạm các lệnh trừng phạt Syria.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Anh Jeremy Hunt cho biết sẽ tìm cách thiết lập một phái bộ bảo vệ hàng hải do châu Âu dẫn đầu.
Nhằm bảo đảm an toàn cho các thủy thủ đoàn và hàng hóa trên tàu khi đi qua eo biển Hormuz.
Ông cũng cho biết sẽ thảo luận với Mỹ về cách tiếp cận trong vấn đề tự do hàng hải ở eo biển Hormuz.
Dù hai nước có quan điểm khác nhau liên quan tới thỏa thuận hạt nhân Iran năm 2015.
Liên Hợp Quốc hôm qua đã lên án việc Israel phá rỡ một số tòa nhà mà người dân Palestine đang trú ngụ ở Sơ Bahia, Đông Jerusalem là không phù hợp với luật nhân đạo của quốc tế.
Trong một thông cáo, các quan chức cấp cao của Liên Hợp Quốc khẳng định hành động của Israel không phù hợp với nghĩa vụ của nước này.
Theo luật pháp quốc tế. Thông cáo có đoạn nêu rõ, việc phá dỡ nhà riêng trong khu vực bị chiếm đóng chỉ được phép khi nó cần thiết cho hoạt động quân sự.
Các quan chức cho biết hiện các đối tác trong hoạt động cứu trợ nhân đạo của Liên Hợp Quốc đều sẵn sàng giúp đỡ những người dân Palestine bị cưỡng chế rời khỏi nhà của mình.
Theo các nguồn tin, hàng trăm cảnh sát Israel đã tới khu vực Subahi vào sáng sớm ngày 22 tháng 7 để phá dỡ các tòa nhà ở đông Jerusalem, gần hàng rào an ninh của Israel chia cắt khu bờ Tây.
Tòa án tối cao của Israel tuyên bố rằng những tòa nhà này được xây dựng gần hàng rào an ninh chia cắt khu bờ Tây và vi phạm lệnh cấm xây dựng.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vừa có chuyến thị sát một tàu ngầm mới được chế tạo.
Hãng thông tấn này cho biết thêm, nhà lãnh đạo Triều Tiên đặc biệt chú ý tới khả năng chiến thuật và hệ thống vũ khí của tàu ngầm này.
Theo KCNA, chiếc tàu ngầm được đóng dưới sự giám sát đặc biệt của nhà lãnh.
Đạo Kim Jong Un sẽ hoạt động ở biển Nhật Bản.
Tuy nhiên, hãng tin này không mô tả loại hệ thống vũ khí tích hợp trên tàu ngầm và thời điểm diễn ra cuộc thị sát.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên khẳng định tàu ngầm là yếu tố quan trọng trong phòng thủ quốc gia.
Triều Tiên nên tiếp tục phát triển năng lực phòng thủ quốc gia bằng cách gia tăng các nỗ lực phát triển vũ khí cho lực lượng hải quân.
KCNA cho biết thêm, ông Kim Jong Un đã giao nhiệm vụ cho các quan chức quốc phòng và các nhà khoa học cần phải đưa ra nhiều sáng kiến chiến lược hơn nữa trong sử dụng tàu ngầm.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte cam kết sẽ tiếp tục triển khai chiến dịch chống buôn lậu ma túy và tham nhũng.
Đồng thời nhắc lại yêu cầu tái áp đặt tình trạng thiết quân luật và án tử hình với những tội ác nghiêm trọng.
Trong thông điệp quốc gia lần thứ tư trước Quốc hội, ông Duterte nhấn mạnh.
Buôn lậu ma túy vẫn tiếp diễn trong khi vấn nạn tham nhũng chưa được loại bỏ và làm suy yếu những nỗ lực củng cố nền tảng đạo đức trong chính quyền.
Theo Tổng thống Philippines, nạn buôn lậu ma túy sẽ không đẩy lùi nếu tình trạng tham nhũng vẫn tồn tại và tạo ra những kẽ hở cho các hoạt động tội phạm.
Ngoài ra, ông cũng nhắc lại yêu cầu tái áp đặt tình trạng thiết quân luật và án tử hình đối với những tội ác nghiêm trọng liên quan tới ma túy và cướp bóc.
Kể từ khi lên nắm quyền, ông Duterte đã phát động cuộc chiến chống ma túy tại Philippines và kêu gọi ngăn chặn hoàn toàn tình trạng buôn lậu ma túy vào năm 2022 khi ông kết thúc nhiệm kỳ tổng thống.
2 tháng sau khi Huawei bị chính quyền Mỹ đưa vào danh sách đen, cấm trao đổi hàng hóa với các công ty công nghệ Mỹ.
Mới đây, một công ty thuộc tập đoàn Huawei tại Mỹ đã bắt đầu sa thải nhân viên.
Nguồn tin được xác nhận từ nhiều nhân viên đang làm việc cho công ty Futurewei.
Technology cho biết họ đã rời khu ký túc xá của công ty ở thung lũng Silicon.
Ít nhất có 6 nhân viên mang theo đồ đạc cá nhân rời khỏi văn phòng công ty trước trưa ngày 22 tháng 7 theo giờ Mỹ.
Việc sa thải diễn ra khoảng 2 tháng sau khi chính quyền Tổng thống Donald Trump liệt Huawei vào danh sách đen.
Theo đó, chi nhánh của Huawei tại Mỹ không được phép chuyển giao các công nghệ về Trung Quốc cho công ty mẹ.
Hiện Huawei vẫn chưa đưa ra bình luận về thông tin này.
Tuần trước, khoảng 70% trong số 850 nhân viên của công ty tại Mỹ đã bị sa thải.
Mục tiêu là nhằm xóa bỏ mọi dự án mã nguồn mở, các dự án liên quan tới những sản phẩm chuẩn bị ra mắt.
Cũng như mọi nghiên cứu phát triển trong lĩnh vực công nghệ trọng yếu.